Trong vụ án này, có 19 bị cáo có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt hoặc xin hưởng án treo và kháng cáo đề nghị hủy bỏ lệnh kê biên tài sản.
Theo đó, các bị cáo mong cấp phúc thẩm xem xét, đánh giá những tình tiết liên quan đến hoàn cảnh gia đình, tự nguyện nộp tiền khắc phục hậu quả.
Theo nhận định của đại diện Viện Kiểm sát, trong quá trình tố tụng, 19 bị cáo có đơn kháng cáo thừa nhận hành vi phạm tội, thể hiện thái độ ăn năn hối cải.
Các bị cáo có nhân thân tốt, lần đầu phạm tội và được cơ quan tố tụng xác định không có tư lợi cá nhân.
Tuy nhiên, hành vi của các bị cáo đã không tuân thủ quy định, quy trình, tiêu chuẩn chất lượng, dẫn đến hậu quả của vụ án là rất nghiêm trọng khi gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 811 tỷ đồng.
Ngoài ra, các bị đơn trong vụ án là các công ty, nhà thầu cũng chưa nộp thêm khoản tiền nào để liên đới bồi thường thiệt hại cùng các bị cáo.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng không có căn cứ chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt hoặc cho hưởng án treo đối với các bị cáo.
Đối với kháng cáo của các bị đơn dân sự trong vụ án là các tổng công ty, nhà thầu xây dựng.
Sau khi phân tích, đánh giá tính chất, mức độ và nguyên nhân xảy ra vụ án này, đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của họ vì nhận thấy không có căn cứ chấp nhận kháng cáo.
Phiên tòa sẽ tiếp tục vào sáng mai.
Sau 3 ngày, Tòa nhân dân quận Hai Bà Trưng mở phiên tòa xét xử ba bị cáo trong vụ án sập giàn giáo làm 4 người chết tại công trình 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với ba bị cáo về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án đối với các bị cáo.

Bản luận tội nêu rõ, hành vi phạm tội của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm các quy định của nhà nước về bảo đảm an toàn lao động, dẫn đến hậu quả thiệt hại về tính mạng cho người lao động.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 7 năm 2020, tại công trình xây dựng số 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Xảy ra vụ tai nạn lao động làm ba công nhân tử vong tại chỗ, một công nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và tử vong sau đó.
Qua điều tra đã xác định ba bị cáo Nguyễn Nhật Lộc, Đường Văn Kiểm và Phạm Văn Chiến có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động nên đã gây ra vụ tai nạn lao động làm 4 người tử vong.
Sau 5 ngày nghị án, hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên án sơ thẩm đối với hai bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi, 29 tuổi.
Trú tại tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt, 30 tuổi, trú tại tp Hồ Chí Minh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 1 năm 2021, tại khu vực thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi và Huỳnh Quốc Đạt bị lực lượng chức năng bắt quả tang đang vận chuyển hơn 77 kg ma túy các loại.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Lê Nguyễn Thúy Vi là kẻ chủ mưu đường dây vận chuyển chất ma túy này.
Còn Huỳnh Quốc Đạt được xác nhận là đồng phạm với vai trò giúp sức.
Tại phiên tòa, cả hai khai nhận hành vi phạm tội của mình và xin tòa giảm án cho đối phương.
Hội đồng xét xử tuyên án tù chung thân đối với bị cáo Huỳnh Quốc Đạt và án tử hình đối với bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi.
Cùng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Năm 2022 được Công an tỉnh Quảng Ninh xác định là năm hành động phòng chống ma túy.
Với sự vào cuộc quyết liệt bằng nhiều biện pháp, giải pháp, thực hiện hiệu quả các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm nói chung.
Và kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy nói riêng.
Hàng trăm vụ việc với ma túy đã được triệt phá, hàng nghìn đối tượng đã bị bắt giữ xử lý.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đối tượng Nguyễn Thế Vinh, một trong những mắt xích trong chuyên án buôn bán vận chuyển ma túy.
Vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh đấu tranh bắt giữ.
Theo báo cáo điều tra, Lộc Văn Sơn, Hà Văn Dũng và Lô Văn Thuận cùng chú tại Nghệ An.
Nhưng ra Hạ Long, Quảng Ninh làm công nhân xây dựng.
Tại đây thấy có nhiều đối tượng người Tây Bắc nghiện ma túy nên Sơn cùng đồng bọn đã mua ma túy.
Tại khu vực biên giới Nghệ An và Lào, mang ra Hạ Long chia nhỏ và bán cho các đối tượng nghiện.
Trong đó, Vinh là tài xế taxi chuyên đi giao hàng cho nhóm này.
liên tiếp từ năm hai nghìn hai mươi đến nay công an tỉnh quảng ninh đã bắt giữ

Quảng Ninh đã bắt giữ, xử lý 683 vụ với 1.472 đối tượng về.
Trong đó bắt giữ hình sự 624 vụ với 935 đối tượng, thu giữ trên 25 gam heroin, trên 9 gam ma túy tổng hợp.
Và các tăng vật khác như cần sa, súng, đạn, xe ô tô, mô tô và tài liệu có liên quan.
Tuy nhiên, quá trình đấu tranh với loại tội phạm này, lực lượng công an cũng gặp những khó khăn nhất định.
Điều tra vụ án thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng luôn luôn thay đổi địa điểm và luôn luôn thay đổi phương thức thủ đoạn.
Để nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra với sự quyết tâm.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy thì chúng tôi đã gần đây đã triệt phá nhiều những đường dây.
Ổ nhóm mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Theo nhận định của cơ quan công an, diễn biến của tội phạm ma túy vẫn diễn ra phức tạp.
Liên tục xuất hiện các loại ma túy mới.
Thời gian qua còn xuất hiện tình trạng các đối tượng lợi dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như quán bar, karaoke hoặc nhà nghỉ để hoạt động mua bán ma túy, lôi kéo giới trẻ sử dụng các loại ma túy mới. Hiện tại nó hơn 500 cái chất ma túy trong cái quy định của chính phủ, nhưng mà nó sẽ đưa ra các loại ma túy, các chất kích thích mà không nằm trong cái quy định của chính phủ để nó lách luật, để nó hoạt động. Chúng tôi sẽ triển khai làm tốt cái công tác phòng ngừa trên tuyến biên giới cũng như là phòng ngừa quản lý.
Tốt các đối tượng và cũng xác định rằng tội phạm ma túy là nguyên nhân là xuất phát các loại tội.
Sự nỗ lực của lực lượng công an cùng sự chung tay của cả hệ thống chính trị.
Tình hình ma túy ở Quảng Ninh đã có bước chuyển.
Vì vậy, từ giờ đến cuối năm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp lấy phòng ngừa là chính, đấu tranh ngăn chặn ma túy từ xa.
Từ sớm là mục tiêu quan trọng để giải quyết tổng thể cả về giảm cung, giảm cầu của ma túy.
Thưa quý vị, Trả giá là vở diễn đặc biệt do Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Giao Nhà hát Công an Nhân dân tổ chức giản dựng và nằm trong kế hoạch tổ chức và biểu diễn chương trình nghệ thuật.
Phục vụ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Nội dung, giá trị tư tưởng mà vở diễn hướng tới đã được phóng viên chúng tôi ghi nhận trong phóng sự sau đây.
Khi đặt bút viết kịch bản về đề tài phòng chống.
Tham nhũng tiêu cực, tác giả kịch bản Nguyễn Đăng Trương đã lấy tên vở kịch là Trả Giá.
Sở dĩ vở kịch có tên gọi này vì tác giả muốn nhấn mạnh việc không chỉ những người vướng vào vòng lao lý do tham nhũng tiêu cực phải trả giá.
Mà dường như từ cá nhân đến tập thể đến cả xã hội cũng phải hứng chịu hậu quả từ chính những việc làm này.
Cái quan trọng là anh phải tìm được cái cốt truyện để làm sao nó có đủ sức, nó truyền tải được cái tư tưởng của anh.
Nêu ra, đặt ra. Đấy. Nó giống cái tư tưởng nó như con thuyền, cốt truyện nó giống như biển cả.
Thì bây giờ cái quan trọng nhất là mình phải tìm được cốt truyện và mình phải làm sao đó để mình dùng các thủ pháp nghệ thuật tạo được yếu tố hấp dẫn.
Nội dung vở kịch xoay quanh một vụ án tham nhũng lớn của Bộ Công an.
Ông Liên, phó chủ tịch tỉnh, là đối tượng điều tra.
Minh, em trai ông, lại là cán bộ trực tiếp tham gia điều tra.
Mặc dù Minh buộc phải rút khỏi chuyên án nhưng vẫn phải đối diện với nhiều áp lực từ họ hàng, người thân, sự xấu hổ, tự ti với đồng chí, đồng đội.
Đặc biệt, nhân vật bà mẹ đã góp phần truyền tải đi thông điệp mạnh mẽ về sự trả giá.
Ở đây sự mất mát là không còn gì.
Trong cái sự mất mát còn cả cái sự ê chề của người mẹ.
Thì đấy là một cái nỗi đau nó kinh khủng hơn rất nhiều.
Mất mát con cái, mất mát danh dự, mất mát đi cái truyền thống của gia đình, mất mát đi cái văn hóa.
Thì tôi nghĩ là một trong những cái sự mất mát ấy nó xoáy đau hơn mọi thứ đau đớn trên đời của người mẹ.
Ekip sáng tạo vở diễn, ngoài tên tuổi quen thuộc là đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng, nhà biên kịch Nguyễn Đăng Trương.
Còn có nhiều nghệ sĩ uy tín khác.
Đảm nhận nhiều vai trò khác nhau như nhạc sĩ viết ca khúc, họa sĩ thiết kế, biên đạo hình thể, đạo diễn âm thanh ánh sáng.
Đánh giá về vở diễn sau buổi diễn báo cáo vừa qua, nghệ sĩ nhân dân Thúy Mùi cho rằng đây là vở diễn hay, đi vào khai thác những vấn đề gai góc, thời sự và được người dân quan tâm.
Nó hấp dẫn ở cái điểm mà người dân người ta đang mong muốn có một cái sự thay đổi của đất nước và trong cái phòng chống tham nhũng có liên tục được hay không.
Và cái việc nữa đó là.
Có nhiều những cái tình huống, nhiều những cái trường hợp mà hiện nay người ta cũng nhìn thấy những cái sự việc đấy nhưng người ta chưa hiểu cái phía đằng sau như thế nào.
Nhưng xem cái vở này thì người ta thấy là không vào ai cả, nhưng rõ ràng là mỗi một chúng ta đều phải gần như là phải có một cái bài học.
Hiện tại, vở diễn đang trong giai đoạn tiếp tục hoàn thiện và dự kiến sẽ được công diễn trong tuần kịch nói kỷ niệm 60 năm ngày.
Truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân vào tháng 7 năm 2000.
Nhằm hướng đến kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng y tế Công an Nhân dân 12 tháng 7 năm 1947, 12 tháng 7 năm 2022.
Đồng thời ghi dấu một chặng đường phát triển đầy vẻ vang, tôn vinh những thành tích của những người chiến sĩ công an khoác trên mình màu áo blue trắng.
Được sự đồng ý của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Y tế đã phối hợp với Bệnh viện 19 tháng 8.
Tổ chức hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân lần thứ nhất.
Năm 2022, có 4 bệnh viện hạng 1 trong lực lượng công an nhân dân tham gia hội thao.
Gồm Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4 và Bệnh viện Y học cổ truyền.
Cùng 21 đề tài kỹ thuật mới ở mọi lĩnh vực.
Qua 4 buổi thao diễn tại từng bệnh viện, các y bác sĩ trẻ trong lực lượng y tế Công an Nhân dân đã thể hiện bản lĩnh tự tin.
Trình độ chuyên môn vững vàng, tác phong chuyên nghiệp, sự chuẩn bị chú đáo.
Các kỹ thuật đã thao diễn hết sức thành công.
Mang lại hình ảnh của người chiến sĩ công an khoác trên mình màu áo blue trắng, vững y đức sáng chuyên môn.
Kỹ thuật tham gia cái hội thao Công an Nhân dân lần này của chúng tôi.
Đó là cái kỹ thuật xạ trị điều biến liều VMAT cho bệnh nhân ung thư vùng đầu cổ.
Kỹ thuật này của chúng tôi thì đó có một cái ưu điểm.
Đó là đưa được liều tối đa vào khối u và giảm được những cái tai biến.
Những cái biến chứng, những cái tác dụng phụ.
Vào các cơ quan lân cận của bệnh nhân, đặc biệt là ở vùng đầu cổ này.
Tham gia hội thao y tế Công an Nhân dân lần thứ nhất này thì khoa Nội tiêu hóa.
Tham gia cái đề tài là ứng dụng kỹ thuật cắt niêm mạc dưới nước UIMA.
Để điều trị polyp ống đường tiêu hóa.
Thì so với các cái kỹ thuật EMR truyền thống trước đây ấy, thì kỹ thuật này nó ưu việt hơn hẳn.
Bởi vì là thứ nhất là bộc lộ tổn thương rõ ràng, rõ hơn.
Cái thứ hai nữa là.
Khi mà làm tổn thương thì nó nhỏ gọn hơn và cái nữa là nó ít biến chứng hơn.
So với cái kỹ thuật EMR truyền thống trước đây.
Với 21 đề tài kỹ thuật đến từ 21 kíp của 4 bệnh viện hạng 1.
Trải dài trong tất cả các chuyên khoa từ ngoại khoa, nội khoa, y học cổ truyền, cận lâm sàng.
Có những kỹ thuật lần đầu tiên được áp dụng tại Việt Nam.
Có những kỹ thuật cao, kỹ thuật khó chỉ được thực hiện tại một số ít những bệnh viện trên cả nước.
Khi triển khai ở các bệnh viện đầu ngành của Bộ Công an đã được cải tiến.
Giúp giảm giá thành cũng như tăng hiệu quả điều trị.
Mặc dù thời gian gấp nhưng được sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo bộ mà trực tiếp là đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến.
Phụ trách thì đã chỉ đạo cục y tế và 4 bệnh viện đã các đồng chí lãnh đạo các đơn vị đã chủ động.
Và cũng rất quyết tâm, quan tâm, chú ý để tạo điều kiện cho các bác sĩ, đặc biệt là những đồng chí có trình độ.
Bác sĩ trẻ chuẩn bị rất chu đáo các cái nội dung hội thao kỹ thuật và một số các kỹ thuật thì.
Có nhiều kỹ thuật, kỹ thuật mới, kỹ thuật cao cũng đã được chúng tôi đánh giá rất tốt và đã được các bệnh viện báo cáo.
Sau mỗi lần hội thao như thế này, đoàn viên sẽ có cơ hội được trải nghiệm, được trưởng thành hơn nữa.
Và được học tập nhiều hơn nữa để sau này những cái hội thao tiếp theo hoặc là những cái hội nghị khoa học.
Chúng tôi sẽ tự tin hơn để có thể trình bày tốt hơn.
Hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân lần thứ nhất năm 2022.
Là dịp để các y bác sĩ trẻ trong lực lượng công an của bốn bệnh viện hạng một có.
Thể hiện, trình bày những sáng tạo, cải tiến đúc rút được từ quá trình thực hiện y khoa lâm sàng.
Trình diễn những kỹ thuật khó mà các bác sĩ đã nỗ lực nắm bắt dù tuổi đời, tuổi nghề còn rất trẻ.
Hội thao cũng là nơi để đội ngũ bác sĩ bốn bệnh viện từ Bắc vào Nam có thể gặp gỡ, giao lưu, học hỏi.
Chia sẻ những kinh nghiệm lâm sàng, cùng giúp đỡ nhau tiến bộ.
Nâng cao vị thế của y tế Công an Nhân dân trong nền y khoa nước nhà.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay, vùng áp thấp phía nam đảo Luzon, Philippines đã đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày mai, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do vùng áp thấp có khả năng mạnh lên.
Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an có công điện đề nghị Ban chỉ huy ứng phó.
Với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong đó tập trung theo dõi sát diễn biến của vùng áp thấp để triển khai các phương án kế hoạch.
Lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò xung kích tuyến đầu.
Của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai, bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các địa phương bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, bảo đảm giao thông thông suốt.
Trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai, sẵn sàng lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ.
Với các ngành, các lực lượng sơ tán di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Bộ Y tế cho biết, các bằng chứng khoa học đã chỉ ra rằng tiêm mũi 3 nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Sẽ kéo dài hiệu quả bảo vệ phòng bệnh trong quá trình 3 tháng. Đặc biệt, mũi 4 nhắc lại là rất quan trọng.
Hiện biến thể phụ BA.5 của Omicron đã xâm nhập vào Việt Nam, có thể lấn át biến thể phụ cũ BA.2.
Đang chiếm ưu thế ở nước ta. Vì vậy, người dân cần đi tiêm phòng mũi 3, mũi 4 đúng lịch.
Theo hướng dẫn của ngành y tế.
cục y tế dự phòng bảo vệ phòng bệnh trong quá trình ba tháng
Biết, Việt Nam trải qua 5 đợt dịch, trong đó chủng Omicron có đến 5 biến thể phụ.
Hiện nay thế giới vẫn đang tiếp tục đánh giá về tính lây lan của hai biến thể phụ mới BA.4 và BA.5.
Tuy nhiên, một số đánh giá nhỏ lẻ ban đầu cho thấy hai biến thể phụ này lây lan nhanh hơn biến thể BA.1 và BA.2.
Vì thế, việc tiêm vaccine để tăng miễn dịch bảo vệ là vô cùng quan trọng. Với cái mà khó kiểm soát, với cái mà chúng ta tiêm.
Ở đây cái thông điệp của tổ chức thế giới rất rõ, nếu có nơi nào đấy, nói chung là trên thế giới.
Nhưng nói ở Việt Nam thì cũng tương tự như vậy, nơi nào đấy chưa an toàn.
Có nghĩa là vẫn có cái vùng mà chưa tiêm chủng, cái vùng kháng thể chưa đảm bảo.
Thì cái nguy cơ mà nó lây nhiễm rồi nó có những cái mà kết hợp để nó trở thành các cái biến thể mới.
Thì cái đấy là luôn luôn tiềm ẩn.
Theo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, hiện nay nhiều người dân.
Khi đã tiêm xong liều cơ bản, sau đó mắc covid 19 có sự chủ quan không tiêm mũi nhắc lại.
Tuy nhiên, kháng thể sau mắc COVID-19 sẽ không bền vững, cho nên vẫn cần phải tiêm mũi nhắc lại 3, 4.
Hiện kho lưu trữ vaccine còn 15 triệu liều vaccine covid mười chín.
Chúng tôi cũng mong muốn là chính quyền cũng vào cuộc như những cái mũi tiêm cơ bản.
Tức là huy động quản lý đối tượng người dân ở từng thôn xóm ấp.
Để làm sao mà nhắc nhở người dân đến với các điểm tiêm chủng.
Các điểm tiêm chủng hiện nay thì đã triển khai gần như tất cả các ngày trong tuần.
Và nhiều địa phương là 24/7.
Nhưng người dân cũng cần phải ủng hộ thì chúng tôi mới có thể đạt được độ bao phủ công tác tiêm chủng.
Theo các chuyên gia, mới đây qua giải mã trình tự gen đã phát hiện biến thể phụ BA.5 của Omicron.
Đã xuất hiện tại Việt Nam.
Việc tiêm nhắc lại vaccine covid mười chín mũi thứ tư là rất quan trọng.
Nó không chỉ đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Mà còn giảm nguy cơ lây nhiễm trước các biến thể mới.
Cũng như tỷ lệ tử vong.
Thưa quý vị, Festival Huế 2022 có sự tham gia của 8 đoàn nghệ thuật nước ngoài.
Cùng sự hỗ trợ của các quốc gia đồng hành qua các kỳ festival trước đó.
Các sản phẩm nghệ thuật vì thế cũng có sự kết hợp khéo léo.
Giữa giá trị di sản văn hóa Huế, văn hóa vùng miền của các quốc gia trên thế giới.
Tạo nên không khí sống động, hấp dẫn du khách, ghi nhận của phóng viên INTV.
Lễ hội đường phố sắc màu văn hóa.
Là một trong những sự kiện chính trong tuần lễ Festival Huế.
Sự kết hợp giữa hoạt động trình diễn ca múa nhạc, tập kỹ đường phố.
Chương trình quảng diễn nghệ thuật dân gian đến từ các đoàn nghệ thuật đặc trưng của Việt Nam và quốc tế.
Lễ hội đường phố tạo nên một bức tranh đa sắc màu về văn hóa.
Đoàn nghệ thuật dân tộc tỉnh Lào Cai đã mang một chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Mang đậm tính dân tộc vùng Tây Bắc của Tổ quốc đến với phát.
Festival Huế năm 2022.
Đoàn mang đi gồm những tiết mục ví dụ như múa, múa mông, múa dao, rồi múa nùng.
Hát thì có những điệu hát của về người Mông, vũ điệu, dân ca, dân vũ của người Mông.
Trên tinh thần khẳng định tôn vinh giá trị văn hóa Việt Nam và các quốc gia trên thế giới.
Chuỗi hoạt động trong lễ hội đường phố đã tăng tính kết nối cộng đồng.
Và đem đến sự tươi mới, ấn tượng đối với du khách.
Có thể có được một cái chương trình festival lớn mà có thể quy tụ được nhiều nền văn hóa không những ở Huế.
Mà là còn nhiều vùng khác từ Bắc Trung Nam của Việt Nam đến Huế.
Rất là bất ngờ và cũng thấy tự hào là một người Việt.
Thay vì tổ chức 80 sự kiện trong một tuần lễ như trước đây.
Festival 2022 chỉ chắt lọc đầu tư 8 sự kiện chính và 30 hoạt động hưởng ứng.
Bên cạnh các hoạt động mang đậm giá trị văn hóa truyền thống.
bang tổ chức festival huế còn đối tượng với các hoạt động hướng ứng
Để tiếp cận, giữ vững và phát huy giá trị mang tầm quốc tế.
Thông qua các sự kiện đến từ các nước Philippines, Brazil, Israel và Liên bang Nga.
Thật sự rất là vui mừng vì festival đã được tổ chức trở lại.
Và chúng tôi rất cảm ơn khi tiếp tục được mời đến tham gia chương trình triển lãm trang phục truyền thống ASEAN.
Đây là dịp để Philippines có thể giới thiệu văn hóa đến người dân và du khách.
Đến tham quan tại Festival Huế 2019.
Tôi chưa thấy nơi nào như ở đây, khán giả rất yêu âm nhạc.
Rất yêu những sự mới lạ và đây cũng là một trong những lý do chúng tôi sẽ sớm quay trở lại đây.
Trau chuốt từ nội dung đến hình thức thể hiện, Huế đã khẳng định vị thế thành phố festival của châu Á.
Các sự kiện lễ hội còn lại sẽ được tổ chức trải dài trong 4 mùa.
Tiếp tục phát huy được giá trị di sản văn hóa cũng như tăng cường giao lưu hợp tác quốc tế.